Chủ tịch nước đã ra đi mãi mãi, trong khi còn biết bao công việc, dự định vì nhân dân, vì đất nước đang dang dở. Chủ tịch nước Trần Đại Quang là một đảng viên trung kiên, là tấm gương sáng về tinh thần cống hiến vì sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc Việt Nam.
Đồng chí mất đi, nhưng hình ảnh một chủ tịch nước tận tâm vì công cuộc đổi mới đất nước, đau đáu với việc giúp người dân xóa đói giảm nghèo, đưa đất nước vững bước hội nhập quốc tế sẽ còn sống mãi trong tình cảm của nhân dân.
Với lòng tiếc thương đối với đồng chí Trần Đại Quang, toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta nguyện đoàn kết, vững vàng.
Trên con đường cách mạng, đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Sáng ngày 26 tháng 9, tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam theo nghi thức quốc tang.
Đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 10.
Ủy viên Bộ Chính trị các khóa 11, 12, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, đại biểu Quốc hội các khóa.
Trong ngày 26 tháng 9, đông đảo các tầng lớp nhân dân đã có mặt tại khu vực trước cổng nhà tang lễ tại Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Ninh Bình với mong muốn được thắp nén hương thơm tiễn biệt Chủ tịch nước.
Nhiều người dân cảm nhận Chủ tịch nước Trần Đại Quang là nhà lãnh đạo gần gũi, giản dị, trí công vô tư.
Dù ở bất cứ cương vị nào, ông đều thể hiện rõ vai trò trách nhiệm và có nhiều đóng góp cho đất nước, cho nhân dân.
Các nước, các tổ chức quốc tế gửi điện chia buồn và cử đoàn tới viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Ngày 27 tháng 9, lễ truy điệu Chủ tịch nước Trần Đại Quang tổ chức trọng thể vào 7 giờ 30 phút tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng từ 15 h 30 phút cùng ngày tại quê hương Chủ tịch nước, xóm 13, xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Trong ngày đưa tiễn Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Từ sớm, nhiều người dân đã có mặt hai bên đường đón đoàn xe chở linh cữu Chủ tịch nước Trần Đại Quang về quê hương Ninh Bình, nơi sinh ra và cũng là nơi an nghỉ cuối cùng của ông.
Đổi mới, dân chủ, đoàn kết, trách nhiệm, lấy người lao động làm trung tâm là chủ đề chính của Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam vừa diễn ra tuần vừa qua.
Đại hội đã tập trung thảo luận nhiều nội dung quan trọng liên quan đến quyền và lợi ích của người lao động.
Như nhà ở cho công nhân, ký kết các thỏa ước lao động tập thể, nâng cao đời sống tinh thần cho công nhân lao động.
Tại phiên bế mạc Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12, Đại hội khẳng định quyết tâm của các cấp công đoàn.
Toàn thể cán bộ công đoàn nỗ lực rèn luyện, tận dụng thời cơ, vượt qua khó khăn thách thức.
Chủ động đổi mới tổ chức và hoạt động công đoàn, tập trung đại diện, chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của đoàn viên.
Người lao động, đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục, xây dựng giai cấp công nhân lớn mạnh.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tại đại hội, đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tái đắc cử Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nhiệm kỳ.
Tuần qua, dư luận trong nước đang dành nhiều sự quan tâm cho vụ việc bảo kê.
Tiền tại chợ Long Biên.
Theo báo chí phản ánh, để yên ổn làm ăn.
Nhiều tiểu thương ở chợ đêm đầu mối Long Biên, Hà Nội lớn nhất phía Bắc này.
Phải chịu bấm bụng đóng vô số loại phí, có loại như lốt đỗ xe chở hàng.
Lên đến 100 triệu đồng một xe một năm.
Nếu không đóng sẽ bị mất nơi đỗ xe, bị dọa nạt, đánh đập, bị đổ chất bẩn.
Quá bức xúc sau nhiều năm chịu đựng và ngày càng bị chèn ép.
Sau khi phản ánh những tiêu cực, bức xúc lên ban quản lý chợ Long Biên không thành.
Có tiểu thương đã tố cáo hoạt động của một nhóm người không khác gì băng đảng xã hội đen này.
Thưa nhà báo, xin được mở đầu phần bình luận ngày hôm nay với một nốt trầm.
Đó là sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thưa nhà báo Hoàng Nhật, với tư cách là một nhà báo.
Thì những đóng góp của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong suốt thời gian đảm nhiệm cương vị Chủ tịch nước.
Được đánh dấu bằng những sự kiện nổi bật như thế nào?
Nhà báo có thể chia sẻ cho quý vị khán giả của truyền hình nhân dân.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang dù chỉ giữ cương vị chủ tịch nước trong 2 năm rưỡi.
Tuy nhiên ông đã có rất nhiều đóng góp tích cực vào trên lĩnh vực ngoại giao đa phương của Việt Nam.
Tôi vẫn ấn tượng với cả một cái bức ảnh trích từ hội nghị thượng đỉnh APEC tổ chức vào năm ngoái tại Đà Nẵng.
Đó là hình ảnh Chủ tịch nước khoan thai đi bên cạnh Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đó là một cái bức ảnh cho thấy tức là cái vị thế của Việt Nam rõ ràng là nâng tầm trên tầm quốc tế.
Trong cái thời gian mà làm chủ tịch nước thì Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã thực hiện rất là nhiều chuyến công du nước ngoài.
Mở rộng cái vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Tôi còn nhớ là cách đây khoảng một tháng thì ông vẫn thực hiện chuyến công du nước ngoài.
Cuối cùng đến châu Phi, đến Ethiopia và Ai Cập.
Đó là những cái đóng góp rất là tích cực của ông trong cái lĩnh vực ngoại giao đa phương.
Có lẽ là nhà báo thì cũng sẽ giống như tôi khi mà cảm thấy thực sự ấn tượng.
Vì Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã làm việc đến những ngày cuối cùng của cuộc đời mình.
Vâng, tôi nhớ là 2 ngày trước khi qua đời thì tôi vẫn còn duyệt tin của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Cụ thể là ông vẫn điều hành cái cuộc họp của Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Vẫn tiếp các đoàn đại biểu dự ASOSAI 14 và đặc biệt là vẫn gửi thư cho các cháu thiếu nhi nhân dịp Trung thu.
Đó là những cái cống hiến hết mình của Chủ tịch nước cho đến tận cái hơi thở cuối cùng, có thể nói.
Vâng, xin được chuyển sang một chủ đề khác được đông đảo độc giả chú ý.
đó là đại hội mùa thu
đại hội mùa thu năm hai nghìn mười hai công đoàn việt nam vừa mới kết thúc
Trong đó thì mục tiêu đại hội hướng tới là tiếp tục nâng cao hiệu quả.
Chăm lo bảo vệ quyền lợi của đoàn viên và người lao động.
Vậy thì nhà báo có đánh giá như thế nào về vai trò công đoàn trong những năm qua?
Trong việc chăm lo cho đời sống của người lao động.
Tôi nghĩ là cái vai trò của công đoàn Việt Nam nó sẽ ngày càng trở nên quan trọng trong cái bối cảnh hiện nay.
Nhất là cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 mà người ta dự đoán là nó sẽ đe dọa, tức là lấy rất nhiều việc làm của người lao động.
Trong những năm qua thì tôi đánh giá là công đoàn Việt Nam có những cái bước phát triển tích cực.
Chẳng hạn như là tổ chức nhiều cuộc đối thoại, tổ chức xây dựng những thỏa ước lao động.
Chăm lo nhiều hơn cho đời sống công nhân viên.
Chúng ta vẫn nhớ tức là trong những cái dịp Tết thì công đoàn tổ chức thường xuyên tổ chức những cái chuyến xe đoàn viên rồi.
Chương trình Tết Sum Vầy cho công nhân nghèo về quê ăn Tết rồi là.
Quan tâm hơn đến chính sách nhà ở, nhà trẻ, nhà giữ trẻ, nhà văn hóa cho người lao động.
Đặc biệt là ở những cái khu công nghiệp tập trung.
Đối với những người lao động thì là đấy là những cái quyền lợi sát sườn mà công đoàn đem lại.
Bên cạnh những mặt tích cực mà nhà báo vừa đề cập.
Thì có lẽ là còn rất nhiều người lao động khác vẫn chưa nhận được sự quan tâm đúng đắn của người sử dụng lao động.
Bằng chứng là ở nhiều nơi thì công nhân lao động có đời sống còn thấp.
Vậy thì chúng ta làm thế nào để có thể nâng cao vai trò của công đoàn ở cấp cơ sở?
Tôi cũng có theo dõi cái đại hội công đoàn vừa rồi.
Tôi được biết là ở nhiều địa phương thường xuyên có cái tình trạng.
Tức là doanh nghiệp hoán đổi công nhân để không đóng tiền bảo hiểm.
Nợ đọng tiền bảo hiểm lao động, bảo hiểm xã hội của người lao động.
Trong cái bối cảnh đấy thì cũng có nhiều chuyên gia góp ý là tức là chúng ta phải có những cái thiết chế đủ mạnh.
Xây dựng cái luật công đoàn đủ mạnh, có những cái chế tài đủ mạnh.
Để phạt những cái doanh nghiệp nào mà nợ đọng tiền bảo hiểm lao động.
Và cái điều quan trọng hơn nữa tức là tăng cái chủ động của người lao động.
Trong cái việc xây dựng những công đoàn cơ sở để cho công đoàn không chỉ là hình thức.
Mà công đoàn phải gắn chặt với người lao động.
Và bảo vệ đứng về người lao động.
Xin được chuyển sang một vấn đề khác cũng thu hút được sự quan tâm chú ý của các độc giả.
Đó là việc bảo kê thu tiền tại chợ Long Biên.
Mặc dù là chưa hề có những cái kết luận chính thức về vụ việc này.
Nhưng rõ ràng là chúng ta có quyền hồ nghi về những gì không rõ ràng tại khu chợ Long Biên.
Nhà tôi thì cũng nằm không xa chợ Long Biên.
Mà trước đây thì tôi đã từng chứng kiến, tức là xung quanh cái khu vực chợ Long Biên, chợ Đồng Xuân.
Đã có nhiều cái dạng bảo kê như thế này rồi.
Chúng ta đều có nhớ là trước đây.
Có trường hợp tức là Khánh Trắng và trường hợp này thì còn thậm chí còn thành lập cái nghiệp đoàn bốc xếp.
Đấy là một cái biến tướng của cái dạng bảo kê.
Tôi cũng đã theo dõi rất là kỹ những cái phóng sự này của các đồng nghiệp báo bạn.
Và tại Thông tấn xã Việt Nam của chúng tôi thì.
Chúng tôi cũng cử phóng viên đi thực hiện tìm hiểu về vấn đề này.
Và rõ ràng là với những cái bằng chứng như thế.
Với những cái câu trả lời của Ủy ban nhân dân quận Ba Đình.
Rồi là của ban quản lý chợ.
Thì chúng ta hoàn toàn có quyền đặt câu hỏi.
Tức là trách nhiệm của Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đến đâu.
Và của ban quản lý chợ đến đâu.
Rõ ràng trong cái trường hợp này.
Thì chúng ta có thể thấy tức là chính quyền cơ sở.
Rồi là ban quản lý chợ đã bị vô hiệu hóa.
Để cho những cái đối tượng này thực hiện là rất là nhiều những hành vi mà.
Chèn ép tiểu thương và gây ra những cái rất là không tốt.
đến cho môi trường kinh doanh
Và tôi cũng xin lưu ý một cái điểm nữa là.
Cách đây độ khoảng chục năm.
Thì tôi cũng đã có nghe thấy những cái là cái dự án, tức là.
Chuyển cái chợ đầu mối Long Biên này về Đền Lừ.
Bởi vì tôi nghĩ rằng là.
Không có cái chợ đầu mối nào.
Mà lại nằm ở trong khu vực nội thành như thế.
Nằm chỉ cách Hồ Gươm độ khoảng hơn một cây số.
Đi qua cái chợ Long Biên.
Và đặc biệt vào buổi tối.
Thì tôi thường xuyên chứng kiến là rất là nhiều cảnh.
Kẹt xe tắc đường.
Hàng dài cả cây số xe nối dài.
Để vào chợ Long Biên.
Và rõ ràng thì tôi thấy là.
Ở đây có cái gì đó không ổn.
Và rất là hoan nghênh những phóng viên.
Đã dũng cảm dấn thân.
Và đưa cái vụ việc này ra ánh sáng.
Rõ ràng chúng ta phải tạo môi trường kinh doanh trong sạch.
Giữa thủ đô, không để cái sẩy nảy công.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Hoàng Nhật.
Và một lần nữa cũng cảm ơn nhà báo.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Để kết thúc chương trình tuần này.
Thì mời quý vị và các bạn chúng ta.
Hãy điểm lại một số phát ngôn ấn tượng.
Trên các số báo trong tuần qua.
Chiều ngày 24 tháng 9.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp gỡ.
Thảo luận cùng các đại biểu.
Dự Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12.
Về chủ đề nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Tất cả cùng chung tay hành động.
Trong đó lực lượng công nhân, viên chức.
Lao động phải giữ vai trò tiên phong.
Tại buổi làm việc với tỉnh Bạc Liêu.
Ngày 25 tháng 9.
Nói về công tác giải phóng mặt bằng.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Nhấn mạnh, trong điều kiện.
Nguồn vốn khó khăn hiện nay.
Xảy ra dự án nào chậm sẽ có trách nhiệm.
Rất lớn đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tại buổi họp do ban báo chí.
Do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Vào ngày 25 tháng 9.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đã thông tin về đề án sữa học đường.
Cải thiện tình trạng dinh dưỡng.
Góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em mẫu giáo.
Và học sinh trên địa bàn.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Lý giải việc có hay không.
Chuyện ép phụ huynh.
Học sinh tự nguyện tham gia chương trình sữa học đường.
Ông Phạm Xuân Tiến.
Phó Giám đốc Sở.
Giáo dục và Đào tạo Hà Nội khẳng định.
Chương trình sữa học đường là hoàn toàn tự nguyện.
Đồng thời cho biết.
Mức giá một hộp sữa dự kiến tối đa.
Là 6.800 đồng một hộp.
Tức mỗi học sinh bình thường.
Phải đóng góp 3.400 đồng một hộp.
Số tiền một tháng uống sữa.
Là khoảng 70.000 đồng.
Chỉ tương đương với hai bát phở vào buổi sáng.